Vị phát triển và môi giới. Chúng tôi sẽ phân tích cụ thể hơn sau những cập nhật kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác. Việc cổ phiếu HPG của Hòa Phát tiếp tục lao dốc trong mấy ngày qua đã khiến vốn hóa của doanh nghiệp này đã bốc hơi hơn 130.000 tỷ đồng.
so với lúc đạt đỉnh tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Cổ phiếu HPG của Hòa Phát tiếp tục lao dốc 3,7% về mốc 20.700 đồng.
Mức thấp nhất trong vòng 18 tháng qua.
Đã làm cho thị giá HPG đã mất hơn phân nửa giá trị.
Vốn hóa thị trường của doanh nghiệp này.
Theo đó cũng bốc hơi hơn 130.000 tỷ đồng.
Tương đương 5,6 tỷ đô la Mỹ.
Từ vùng đỉnh xuống còn quanh 121.000 tỷ đồng như hiện tại.
Tương đương 5,2 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức giảm cao nhất trong số các cổ phiếu.
Có vốn hóa thị trường lớn của thị trường Việt Nam.
Bằng tổng vốn hóa của 5 ngân hàng tầm trung.
MSB, OCB, VIB, LPB, NVB cộng lại.
Theo các chuyên gia, sau giai đoạn thị trường bùng nổ.
Thường dẫn đến giai đoạn thoái trào.
Và nhiều doanh nghiệp trong ngành dần gặp khó khăn.
Ngành thép đang có nhiều dấu hiệu suy giảm của chu kỳ kinh doanh.
Khi giá thép thế giới sau giai đoạn tăng nóng cũng đã quay đầu hạ nhiệt.
Giá thép trong nước cũng đã giảm lần thứ 6 liên tiếp kể từ ngày 11 tháng 5.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố dự thảo thông tư sửa đổi.
Bổ sung một số điều về hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng.
Trong đó có quy định các ngân hàng và tổ chức tín dụng.
Sẽ không được cho vay đặt cọc bất động sản hình thành trong tương lai.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hầu hết các dự án bất động sản chuyển nhượng.
Khi chưa đủ điều kiện để thực hiện theo quy định của pháp luật.
Như chưa có giấy phép xây dựng, chưa có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Vì vậy, cho vay đặt cọc bất động sản hình thành trong tương lai.
Cần xem xét bổ sung quy định để đảm bảo kiểm soát sử dụng vốn vay đúng mục đích.
Và kiểm soát rủi ro khoản vay.
Ngân hàng nhà nước cấm các tổ chức tín dụng cho vay vốn.
Để góp vốn hợp tác đầu tư kinh doanh mà vốn góp hình thành nên vốn điều lệ.
Hoặc không hình thành nên vốn điều lệ của nhận vốn góp.
Nhận chuyển nhượng phần góp vốn tại công ty khác.
Thanh toán tiền đặt cọc để thực hiện các giao dịch trong tương lai.
Mà tại thời điểm đặt cọc chưa đủ điều kiện để thực hiện theo quy định của pháp luật.
Bù đắp vốn tự có hoặc hoàn tiền vay để mua bất động sản, hàng hóa.
Ngoài ra, việc các tổ chức tín dụng cho vay.
Để chứng minh năng lực của tài chính khách hàng vay.
Khi tham gia giao dịch dân sự với bên thứ ba.
Như chứng minh tài chính để đi du học.
Bảo lãnh có vốn thành lập doanh nghiệp cũng bị siết chặt trong dự thảo lần này.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Vừa có văn bản trả lời Bộ Tài chính về việc lấy ý kiến dự thảo nghị quyết.
Về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
VCCI đề nghị lâu dài cần nghiên cứu bỏ thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ngành hàng này.
VCCI cho rằng mức đề xuất giảm 1.000 đồng thuế bảo vệ môi trường với xăng là hợp lý.
Về lâu dài, cần nghiên cứu bỏ thuế tiêu thụ đặc biệt và báo cáo Quốc hội trong kỳ họp tới.
Theo cơ quan này, đánh giá ưu điểm của việc cắt giảm thuế bảo vệ môi trường.
Là có thể thực hiện được ngay trong tháng 7.
Do đây là vấn đề thuộc thẩm quyền của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Còn nếu lựa chọn cắt giảm thuế tiêu thụ đặc biệt hoặc thuế giá trị gia tăng.
Thì phải đợi kỳ họp Quốc hội gần nhất vào cuối năm 2020.
Như vậy sẽ ảnh hưởng lớn đến mục tiêu kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô hiện nay.
Tuy nhiên, VCCI cho rằng, về lâu dài, đề nghị Bộ Tài chính tiếp tục nghiên cứu.
Đánh giá tác động của việc bãi bỏ thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng.
Và có văn bản báo cáo Quốc hội vào kỳ họp tới.
Trước đó, ngày 21 tháng 6, giá xăng dầu đã tăng lần thứ 7 liên tiếp.
Lên mức cao nhất trong lịch sử.
Thưa quý vị, nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong cao điểm hè năm 2000.
Các đơn vị kinh doanh hàng không đã tăng tần suất chuyến bay hàng ngày lên mức kỷ lục.
Trên đường bay cả nội địa lẫn quốc tế.
Theo Vietnam Airlines, giai đoạn cao điểm giữa tháng 7.
Hãng khai thác tới 430 chuyến mỗi ngày, trong đó tập trung vào mạng nội địa.
Còn Vietjet cho hay, hãng này khai thác 450 chuyến một ngày.
Tăng gấp 1,5 lần so với các đợt cao điểm trước đó.
Bamboo Airways cũng dự kiến tăng 15% tần suất chuyến bay so với hiện tại.
Đồng thời khai trương thêm đường bay quốc tế mới.
Để chuẩn bị cho dịp cao điểm hè năm nay.
Cảng vụ Hàng không miền Nam đánh giá.
Lượng khách qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất từ giữa tháng 6 đã tăng mạnh.
Khi có ngày khai thác gần 800 chuyến với 114.000 lượt khách.
Đây là lượt khách vượt cả dịp cao điểm lễ 30 tháng 4.
Và một số ngày dịp Tết Nguyên đán.
Theo đánh giá của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam cũng như của Bộ Công Thương.
Tốc độ tăng trưởng của thương mại điện tử hiện nay khoảng 30%.
Hiện nay, số lượng khách truy cập mua sắm trên các sàn tăng trưởng ấn tượng.
Với khoảng 3,5 triệu lượt khách một ngày.
Tuy nhiên, hạ tầng kỹ thuật và dịch vụ giao nhận trong chuỗi hậu cần giao vận.
Cho thương mại điện tử vẫn ì ạch so với nhu cầu thực tế.
Trong và sau giai đoạn dịch bệnh covid.
Covid 19 ghi nhận sự bùng nổ của thương mại điện tử.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp Việt Nam tham gia thị trường bán lẻ hàng hóa.
Qua kênh thương mại điện tử.
Có thể thấy số lượng trang thương mại điện tử nhiều hơn.
Nhiều trang có số lượng giao dịch trong ngày lên đến hàng chục nghìn đơn hàng.
Tốc độ phát triển cũng được ghi nhận gia tăng từ 20 đến.
Nhu cầu sử dụng thương mại điện tử của người dân ngày càng tăng.
Tuy nhiên, các chuyên gia đánh giá.
Dịch vụ hậu cần kho bãi phục vụ thương mại điện tử.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn manh mún.
Chưa xứng với tiềm năng phát triển của xu hướng này.
Theo đó, những khó khăn về chi phí đầu tư mặt bằng.
Sự cạnh tranh cũng như chi phí đầu vào tăng cao hiện nay.
Có thể ảnh hưởng đến tốc độ mở rộng diện tích kho hàng.
Vì vậy hầu như các doanh nghiệp thương mại điện tử.
Phải đầu tư riêng cho mình hệ thống hậu cần.
Để phục vụ cho hoạt động kinh doanh.
Hiện tại thì Shopee có 3 kho ở Việt Nam.
Ở thành phố Hồ Chí Minh và một ở Hà Nội.
Việc sắp xếp hàng hóa trong kho.
Thì cũng được phân loại.
Luôn luôn làm cải thiện các để tối ưu hóa.
Cái quy trình ở trong kho.
Từ khâu giao nhận đến phân loại hàng hóa.
Cũng như là giao đơn hàng cho các đối tác vận chuyển.
Với yêu cầu cao về dịch vụ kho bãi.
Tại các đơn vị thương mại điện tử.
Nên trong thời gian qua.
Mặc dù đã có nhiều ông lớn trong ngành vận chuyển đầu tư.
Vào lĩnh vực này.
Nhưng cho đến hiện tại.
Vẫn không đủ để đáp ứng cho nhu cầu của ngành này.
Logistics phục vụ cho thương mại điện tử.
Thì có thể nói là gần đây cũng phát triển khá là mạnh mẽ.
Tuy nhiên nó chủ yếu tập trung vào những cái doanh nghiệp mới.
Hay là những doanh nghiệp start up.
Những cái doanh nghiệp logistics truyền thống.
Thì lại chưa có tham gia tích cực vào các hoạt động.
Logistics phục vụ cho thương mại điện tử.
Mà đúng ra họ sẽ là một cái đội ngũ.
Mà có thể cung cấp một cái dịch vụ logistics nền tảng cho.
Cho thương mại điện tử.
Và nếu những doanh nghiệp này mà tham gia tích cực vào.
Các cái phục vụ cho logistics, cho thương mại điện tử ấy.
Thì cái tôi chắc chắn rằng.
các doanh nghiệp này
Cái lĩnh vực này sẽ được cải thiện rất là nhanh.
Bên cạnh đó, các chuyên gia về thương mại điện tử.
Cho biết hiện nay.
Tỷ lệ chi phí dành cho dịch vụ logistics.
Và chuyển phát tại Việt Nam còn khá cao.
Trong các giao dịch sản phẩm hữu hình của thương mại điện tử.
Hậu cần thì chắc chắn là được.
Nhưng mà xuyên suốt một cái giải pháp.
Từ A đến Z thì nó có nhiều cái khó khăn.
Mà mỗi một doanh nghiệp cần.
Đưa ra cái bài toán để giải quyết.
Thì có rất nhiều khó khăn cho doanh nghiệp.
Và cần cái sự thay đổi.
Của chính sách nhà nước cũng như sự rõ ràng.
Về thuế hơn để doanh nghiệp có thể hoạt động dễ hơn.
Khó khăn do giãn cách xã hội.
Mang lại vô hình trung.
Giúp hạ tầng vận chuyển giao nhận tăng tỷ lệ số hóa.
Nhanh và chính xác hơn.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay.
Biến động kinh tế và đặc biệt là giá nhiên liệu tăng không ngừng.
Khiến thách thức cho thương mại điện tử càng nặng nề hơn.
Đòi hỏi nhiều giải pháp từ cả phía doanh nghiệp.
Và từ người tiêu dùng.
Pháp luật cho phép chủ đầu tư các dự án.
Bất động sản được huy động vốn.
Thông qua hợp đồng góp vốn với tổ chức.
Hộ gia đình hoặc cá nhân.
Tuy nhiên, hình thức này tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người dân.
Vì doanh nghiệp lách luật để bán bất động sản.
Người mua có thể đối mặt với tranh chấp dân sự.
Mặc dù đã đóng tới 95% tiền.
Theo tiến độ đã thỏa thuận trong hợp đồng góp vốn.
Giữa khách hàng và chủ đầu tư.
Là công ty cổ phần Kim Tâm Hải.
Để mua đất tại dự án khu nhà vườn xã Bình Mỹ.
Tên gọi khác là Lucky Garden.
Huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng đến nay, hàng trăm người dân vẫn chưa biết khi nào được giao đất. Và.
Phiền phức về pháp lý.
Hợp đồng kéo dài 5, 7 năm rồi thì.
Nó đang đi vào cái chiều hướng.
Là thực rất là khó cho người dân.
Vì người dân nắm đằng lưỡi.
Chủ đầu tư thì chỉ cần kiếm một cái lý do nào đó.
Không thực hiện được hợp đồng là có thể thanh lý.
Lúc này nền đất nó giá cả nó đã tăng cao rồi.
Nhưng mà người dân thì không được hưởng.
Đáng ra là mình được hưởng.
Thậm chí là có những người phải vay ngân hàng.
Phải vay ngân hàng trong suốt quá trình dự án.
Hiện hàng trăm người mua đất.
thông qua hợp đồng
thông qua hình thức ký hợp đồng góp vốn
Tại dự án của công ty Kim Tâm Hải.
Vẫn đang đối thoại với chủ đầu tư.
Để yêu cầu đẩy nhanh tiến độ giao đất.
Tuy nhiên, các chuyên gia pháp lý đánh giá.
Vụ việc có thể còn kéo dài.
Và phần thiệt thòi sẽ thuộc về khách hàng.
Là người góp vốn.
Rất nhiều các chủ đầu tư.
Sử dụng lách luật.
Bằng các cái hợp đồng.
Chẳng hạn như là hợp đồng góp vốn.
Hay hợp đồng đặt cọc.
Hay là hợp đồng hứa mua hứa bán vân vân.
Đó là các cái dạng mà.
Đa phần là khi các chủ đầu tư.
Muốn huy động vốn của khách hàng.
Bởi vì là chưa dự án nó chưa đầy đủ.
Theo quy định của pháp luật.
Để đủ điều kiện huy động vốn.
Trong trường hợp các bên có tranh chấp.
Thì do là cái bất động sản đó.
Chúng ta chưa đủ cái điều kiện đưa vào kinh doanh.
Do đó trong trường hợp mà phát sinh các tranh chấp liên quan.
Thì tòa án sẽ xem xét tới tính hiệu lực của hợp đồng này.
Và hoàn toàn có cơ sở để tòa án.
Xem xét về cái hợp đồng này là vô hiệu.
Thì theo đó thì các bên sẽ hoàn trả cho nhau.
Những gì đã nhận và bên nào có lỗi.
Thì chúng ta là phải bồi thường.
Bây giờ là mình làm cái này là hồ sơ góp vốn.
Nên là mình cũng chỉ là gọi là.
Nắm vào cái đằng lưỡi của người ta thôi.
Đóng 95% rồi giờ người ta có làm.
Thì làm, không làm thì thôi.
Nên là người ta có.
Nếu mà có tâm thì người ta làm.
Để cho dân cư còn có cái chỗ ở.
Mà người ta không có thì người ta lấy cái tiền 95.
Người ta lấy cái tiền ra đầu tư lại cái chỗ khác.
Là ra san nền các chỗ khác người ta làm.
Thì đâm ra là mình là cứ nằm đó.
Không biết đến bao giờ mới có được. Trong hợp đồng góp vốn, chủ đầu tư cam kết từ 6 đến 12 tháng sẽ giao đất và giấy phép xây dựng cho người dân. Tuy nhiên cũng có điều khoản loại trừ trách nhiệm của.
Đầu tư khi xảy ra sự kiện bất khả kháng. Đặc biệt là thời điểm xảy ra tranh chấp thì giá đất đã tăng cao gấp nhiều lần so với thời điểm hai bên.
không biết đến bao giờ mới có được
Dễ bị thiệt hại. Trong khi đó, người dân chỉ muốn nhận được đất theo thỏa thuận ngầm trong hợp đồng. Một cái rủi ro nữa trong cái hợp đồng góp vốn.
Là rõ ràng chúng ta thấy được rằng là.
Các bên góp vốn với nhau để cùng thực hiện.
Và do đó trong trường hợp các cái rủi ro.
Chẳng hạn như là pháp luật thay đổi hay là các trường hợp bất khả kháng.
Thì trong trường hợp này.
Khi có tranh chấp với nhau thì các cơ quan có chức năng.
chúng ta chỉ xem xét là một cái phần tiền
chúng ta là phần vốn góp chứ không phải là cái hợp đồng chuyển dựng
Quỹ sử dụng đất.
Theo như bản chất của các bên.
Thỏa thuận giao dịch tại thời điểm ký kết hợp đồng.
Do đó chúng ta cũng có một số.
Các cái cần nắm rõ một số cái quy định.
Pháp luật liên quan để chúng ta.
Yêu cầu các chủ đầu tư.
Cũng như là cung cấp đầy đủ.
Trước khi chúng ta quyết định đầu tư giao dịch.
Theo quy định tại Nghị định 16.
Từ ngày 28 tháng 1 năm 2022.
Nếu chủ đầu tư có hành vi huy động vốn trái phép.
Sẽ bị xứ phạt từ 800 triệu đồng.
Đến 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, mức phạt trên so với số tiền hàng.
trăm tỷ đồng mà doanh nghiệp đã và đang chiếm giữ
Của khách hàng thông qua hợp đồng góp vốn.
Thì chưa đủ răng đe.
Do đó pháp luật cần có các quy định xử lý nghiêm minh hơn.
Hành vi lừa dối khách hàng.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để minh bạch hóa thị trường bất động sản.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại.